Ngày 29 tháng 6, công ty cổ phần sữa Evergrow đã khánh thành nhà máy chế biến sữa tươi 100%.
Tại khu công nghiệp An Nghiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Nhà máy chế biến sữa tươi sở hữu công nghệ sản xuất nhập hoàn toàn từ Đức.
Với năng suất 80 tấn một ngày trong giai đoạn 1.
Theo kế hoạch, bước sang giai đoạn 2, nhà máy sẽ nâng năng suất sản xuất tăng lên 160 tấn một ngày.
Nguồn nguyên liệu chủ yếu của nhà máy được lấy từ nguồn sữa tươi sạch.
Thuần khiết từ hợp tác xã Everground của tỉnh Sóc Trăng.
Sự ra đời của nhà máy sữa Everground là niềm vui lớn cho nông dân nuôi bò trong hợp tác xã Everground.
Vì giải quyết đầu ra và bảo đảm ổn định được giá sữa nguyên liệu.